Thưa quý vị, giới chức Ấn Độ đã bắt đầu quá trình phá dỡ trường học Bahanaga ở quận Balasore, phía đông nước này.
Nơi được trưng dụng thành khu chứa thi thể nạn nhân trong vụ tai nạn đường sắt hồi đầu tháng.
Việc phá rỡ và xây dựng lại các phòng học nhằm giúp các học sinh không bị cảm giác sợ hãi trong năm học mới.
Các công nhân đã dỡ một phần mái của phòng cầu nguyện của trường, nhiều lớp học cũng được đập đi. आने से डर रहे शवों को रखा गया था। स्कूल को अस्थायी मुर्दा।
Gạch đá vụn sẽ nhanh chóng được dọn dẹp trước khi nhà trường bắt tay xây lại các lớp học mới. तब्दील कर दिया गया था। अब स्थानीय लोग इस सरकारी स्कूल को तोड़।
नया बनाने की मांग कर रहे हैं। Nhiều học sinh cho biết các em rất sợ đến trường do ám ảnh bởi những thi thể thương tâm. कोई कह रहा है कि स्कूल से आवाज़।
Một số phụ huynh hiện cũng đã từ chối đưa các em trở lại trường.
Ban giám hiệu trường Bahanaga cho hay dự kiến sẽ mất khoảng từ 4 đến 5 tháng để hoàn tất quá trình phá bỏ và xây dựng lại các phòng học.
Vụ tai nạn đường sắt thảm khốc xảy ra tối ngày 2 tháng 6 ở Balasore đã khiến 288 người thiệt mạng và hơn 1.000 người bị thương. बालासोर में 2 जून को हुए रेल हादसे में 288 यात्रियों की मौत हो गई थी। इस दुर्घटना के तुरंत
Đây được cho là vụ tai nạn đường sắt tồi tệ nhất trong 2 thập kỷ qua ở Ấn Độ.
Còn tại Israel, hàng nghìn người dân nước này tối ngày hôm qua đã tập trung ở quảng trường Dizengoff và thành phố Kaplan ở thành phố Tel Aviv.
Nhằm phản đối kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ.
Đây là tuần thứ 23 liên tiếp người dân xuống đường phản đối việc liên minh cầm quyền tìm cách thông qua kế hoạch gây tranh cãi này.
Từ 19 giờ tối, người dân đã tập trung trên 150 địa điểm trên toàn quốc.
Tâm điểm của cuộc biểu tình vẫn là ở Tel Aviv với ước tính từ 95.000 đến 140.000 người tập trung ở phố Kaplan, nơi có tòa nhà hành chính nhà nước.
Bất chấp những biện pháp ngăn chặn mạnh tay của cảnh sát, người biểu tình đã tràn xuống đường cao tốc Ayalon và chặn cả hai chiều di chuyển, đồng thời đốt pháo sáng.
Dự kiến trong ngày 14 tháng 6, Quốc hội Israel sẽ bỏ phiếu bổ nhiệm hai nghị sĩ và Ủy ban bổ nhiệm thẩm phán tòa án tối cao gồm 9 thành viên.
Liên minh cầm quyền của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Tận dụng thế đa số tại Quốc hội Israel để giành lấy cả hai vị trí này.
Nếu liên minh cầm quyền giành cả hai vị trí trên, thì các cuộc đàm phán dưới vai trò trung gian của Tổng thống Isaac Herzog sẽ sụp đổ và lâm vào thế bế tắc mới.
Khi kịch bản này xảy ra, chắc chắn thái độ phản đối từ người dân sẽ còn gay gắt hơn nữa.
Các nhà tổ chức biểu tình đang lên kế hoạch tổ chức biểu tình với quy mô lớn hơn và cường độ cao hơn trên cả nước.
Lãnh đạo Iran và Pháp đã có cuộc điện đàm để thảo luận về tăng cường hợp tác song phương.
Cùng nhiều vấn đề quốc tế cùng quan tâm, trong đó bao gồm việc hồi sinh thỏa thuận hạt nhân lịch sử được ký kết hồi năm 2015.
Cuộc điện đàm giữa Tổng thống nước này Ibrahim Raisi và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron kéo dài trong 90 phút.
Theo đó, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận cách thức tăng cường quan hệ song phương, tiến trình đàm phán thỏa thuận hạt nhân cũng như kế hoạch phát triển vùng.
Bên cạnh đó, hai bên cũng nhất trí về lộ trình tiến hành các cuộc thảo luận về những vấn đề trên.
Động thái diễn ra trong bối cảnh Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA trước đó đã công bố báo cáo cho thấy những tiến triển trong quá trình hợp tác giữa cơ quan này và nhà chức trách Iran.
Tuy nhiên, IAEA cũng nhấn mạnh Iran đã tăng đáng kể kho dự trữ urani được làm giàu những tháng gần đây.
Tính đến ngày 13 tháng 5, lượng dự trữ urani được làm giàu của Tehran và gần 4.750 kg, vượt xa mức giới hạn 2.202,8 kg được quy định trong thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua xác nhận quân đội nước này đã bắt đầu triển khai các chiến dịch phản công nhằm giành lại những khu vực đang nằm dưới sự kiểm soát của Nga.
Phát biểu sau cuộc hội đàm với Thủ tướng Canada Justin Trudeau, Tổng thống Zelensky khẳng định hoạt động phản công và phòng thủ đang diễn ra trên khắp Ukraine.
Tuy nhiên, ông không cho biết thêm chi tiết hiện chiến dịch này đang ở giai.

Trong khi đó, Thủ tướng Canada cũng công bố gói viện trợ quân sự mới của nước này dành cho Ukraine với trị giá 375 triệu đô la Mỹ, trong đó bao gồm nhiều loại khí tài hiện đại.
Ngoài ra, Ottawa cũng cam kết tham gia chương trình đa quốc gia đào tạo phi công điều khiển máy bay chiến đấu cho Ukraine.
Trước đó, Thủ tướng Canada cũng phát biểu trước Quốc hội Ukraine, tái khẳng định ủng hộ Kiev gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO ngay khi điều kiện cho phép.

Donetsk, khu vực Zaporizhzhia cũng như phía đông Bakhmut. Bản tin tiếp tục với những thông tin về tình hình thiên tai tại Canada và Ấn Độ.
Mưa và sự trợ giúp từ bên ngoài đang là những yếu tố cần thiết để tỉnh Quebec, Canada dập tắt được hơn 100.
Những đám khói mù bao phủ nhiều thành phố ven Đại Tây Dương.
Tính đến cuối ngày 9 tháng 6, có 422 đám cháy xảy ra trên toàn Canada.
Riêng tại tỉnh Quebec là 125 đám cháy.
Hơn 13.000 người ở các thị trấn miền Bắc Quebec đã phải đi sơ tán.
Và sẽ chỉ có thể quay trở lại sớm nhất vào tối ngày 12 tháng 6.
Giới chức tin tưởng các nỗ lực đang đi theo đúng hướng.
Qua đó giúp mở lại nhiều tuyến đường bị phong tỏa trước đó.
Để giảm thiểu nguy cơ từ các đám cháy rừng.
Tại Ấn Độ, các bang ở miền Tây như Gujarat, Maharashtra, Goa và một số vùng ven biển.
Đã được đặt trong tình trạng cảnh báo sau khi các nhà khí tượng học dự báo.
Một cơn bão mạnh hình thành trên biển Ả Rập đang mạnh dần lên trong 24 giờ tới.
Giới chức yêu cầu các cộng đồng ngư dân dừng mọi hoạt động trong 5 ngày tới.
Trên các vùng biển Ả Rập ở miền đông và miền trung đất nước.
Cũng như dọc các vùng Saurashtra và Kutch do lo ngại ảnh hưởng của bão Biparjoy.
Cục Khí tượng Ấn Độ cũng cảnh báo mưa lớn gây lũ lụt.
Trên diện rộng, có thể cô lập một số vùng ở bang Kerala và vùng duyên hải Karnataka trong 3 ngày tới.
Thưa quý vị, quý vị có thể nhìn thấy ngay bên cạnh tôi đây là hình ảnh.
Ngôi nhà ngập trong nước lũ ở Kherson, Ukraine sau vụ vỡ đập thủy điện trọng yếu.
Nova Kakhovka ngày 6 tháng 6 vừa qua.
Trong bối cảnh cả Kiev và Moscow đều đổ lỗi cho đối phương.
Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng vụ việc này sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Và sâu rộng đối với hàng vạn người ở cả hai bên chiến tuyến.
Do mất nhà cửa, lương thực, nước sạch và kinh tế và sinh kế.
Ở khía cạnh vĩ mô hơn, theo giới quan sát, thiệt hại gây ra từ vụ vỡ đập.
Cũng sẽ khiến chuỗi cung ứng lương thực toàn cầu càng thêm căng thẳng.
Tôi không biết phải làm gì, tại sao họ có thể hành động như vậy?
Tôi hiểu là chiến tranh đang diễn ra, binh lính hai nước đang chiến đấu với nhau.
Nhưng cho nổ tung một con đập thủy điện ư?
Tôi không thể tìm được từ ngữ nào để diễn tả, quá dã man.
Đó là nỗi bức.
Xúc của người dân Kherson sau khi đập lớn Nova Kakhovka tại khu vực Kherson.
Do Nga kiểm soát ở miền nam Ukraine bị vỡ vào ngày 6 tháng 6 vừa qua.
Giống như nhiều sự cố xảy ra trước đó, Nga và Ukraine lần này tiếp tục cáo buộc nhau là thủ phạm.
Gây ra vụ vỡ đập.
Đến nay, chưa bên nào cung cấp chứng cứ củng cố cho những tuyên bố của mình.
Nhưng sự cố này đã ngay lập tức gây ra hậu quả đáng kể.
Đập vỡ đã khiến nước lũ đổ xuống hạ lưu, làm ngập các ngôi làng và thị trấn.
Trên diện tích khoảng 600 km vuông.
Hàng chục nghìn người phải sơ tán với bất cứ thứ gì có thể cứu vãn được.
Tình hình hiện tại rất nguy cấp.
Nếu nước dâng lên thêm 1 mét nữa, chúng tôi sẽ mất nhà.
Chúng tôi đang chuyển đồ đạc tới nhà hàng xóm ở nơi cao hơn.
Họ đã chuyển đi, để lại căn nhà, vì thế chúng tôi có thể mang đồ vào và ở đó.
Chúng tôi đang cố gắng giữ lại những thứ giá trị nhất.
Theo đánh giá của Liên Hợp Quốc, vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka là một thảm họa nhân đạo.
Kinh tế và sinh thái lớn.
Bởi nó khiến ít nhất 16.000 người mất nhà cửa.
Chưa kể hàng nghìn người khác phải đối mặt với nguy cơ mất nguồn cung nước sạch và an toàn.
Theo Bộ Môi trường Ukraine, ít nhất 150 tấn dầu từ con đập đã chảy vào sông Dnipro.
Và thiệt hại về môi trường ước tính khoảng 50 triệu euro.
Điều này có thể là mối đe dọa đối với hệ động thực vật của Ukraine.
Thiệt hại đối với môi trường và ngành nông nghiệp Ukraine.
Một trong những nhà xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất thế giới.
Cũng có thể rất nghiêm trọng, gây thêm căng thẳng cho chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thách thức là nó thực sự là một con đập rất lớn.
Một trong những hồ chứa lớn nhất thế giới.
Dựa trên kinh nghiệm về các sự cố tương tự trên toàn thế giới.
Một khu vực rất rộng lớn sẽ bị ảnh hưởng và tác động đến năng suất của ngành nông nghiệp.
Nước lũ không chỉ cuốn trôi nhà cửa, ruộng vườn và các loài sinh vật.
Mà còn hàng chục nghìn quả mìn khi nhiều khu vực bị ảnh hưởng.
Là tiền tuyến trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Không biết được chúng sẽ trôi ra biển hay dừng lại ở làng mạc, thị trấn hay nông trại nào phía hạ nguồn.
Các quả mìn sẽ gây nguy hiểm tới tính mạng người dân khi họ quay trở về nhà.
hoặc canh tác trên vùng đất màu mỡ gần sông.
Đập Nova Kakhovka ở Kherson có vai trò quan trọng chiến lược.
Đây là một trong những con đập cuối cùng còn sót lại trên sông Dnipro.
Ngăn cách các lực lượng Ukraine và Nga ở phía nam.
Do đó ngoài ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân, môi trường.
thì giới quan sát cũng đặc biệt quan tâm tới tác động của vụ vỡ đập.
Với cuộc phản công mới của Kiev và cục diện chiến sự ở Ukraine.
Hiện tại, các quan chức Ukraine vẫn tự tin cuộc phản công của họ sẽ không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra rằng vụ vỡ đập thủy điện Nova Kakhovka trên sông Dnipro.
Có thể làm phức tạp thêm bước tiến của Kiev trong bất cứ cuộc tấn công nào.
Hãy nhớ rằng Nga đang ở thế phòng thủ chiến lược.
Và Ukraine đang ở thế tấn công chiến lược.
Trong ngắn hạn, đó chắc chắn là một lợi thế cho Nga.
Điều đó sẽ giúp ích cho Moscow cho đến khi nước rút.
Vì nó khiến Ukraine gặp khó khăn hơn trong việc vượt sông để tấn công.
Hiện tại lợi thế đang ở phía Nga bởi vụ vỡ đập Kakhovka tạo ra vị trí phòng thủ rất tốt cho Nga.
Khi họ đang chờ đợi cuộc phản công của Ukraine.
Lũ lụt tràn vào khu vực sẽ ngăn cản việc sử dụng các loại vũ khí hạng nặng.
Như xe tăng trong ít nhất một tháng.
Trong khi đó, Maria Miron, một nhà nghiên cứu tại King's College ở London.
Gọi đây là một bước ngoặt trong cuộc xung đột.
Nhưng cho biết cả hai bên có thể có một số lợi thế liên quan đến sự cố đập Nova Kakhovka.
Đối với người Nga, lý do để làm điều đó rõ ràng là để ngăn chặn cuộc phản công của Ukraine.
Và tạo ra một tình huống nhân đạo ở Kherson, nơi mọi người cần được sơ tán.
Cũng như tạo các đầm lầy ngăn quân đội Ukraine sử dụng bộ binh cơ giới.
Đối với Ukraine, phá đập cũng có thể là cách để đánh lạc hướng quân đội Nga.
Trong lúc họ chuẩn bị tiến hành phản công ở những hướng khác.
Vụ vỡ đập Nova Kakhovka đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng quốc tế trong tuần vừa qua.
Dù chưa thể khẳng định nguyên nhân khiến cho con đập này bị vỡ.
Song Liên Hợp Quốc và lãnh đạo nhiều tổ chức quốc gia đều thừa nhận rằng.
Vụ việc lần này là một minh chứng khác về cái giá khủng khiếp của chiến tranh mà con người phải hứng chịu.
Phản ứng sau vụ vỡ đập Nova Kakhovka, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã lên án rộng rãi vụ việc.
Nói rằng việc phá hủy con đập thể hiện sự tàn bạo trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cho biết, hành động này được coi là tội ác chiến tranh.
Lãnh đạo Liên Hợp Quốc và đại diện nhiều nước cũng nhấn mạnh khi xung đột kéo dài.
Không thể ngăn được những tổn thất nhân đạo. Vì vậy, điều quan trọng nhất là các bên quay trở lại đàm phán.
Tất cả chúng ta đã thấy những hình ảnh bi thảm về thảm họa nhân đạo.
Kinh tế và môi trường sinh thái hiện nay ở vùng Kherson của Ukraine.
Liên Hợp Quốc không có quyền truy cập vào thông tin độc lập về hoàn cảnh dẫn đến sự phá hủy nhà máy thủy điện Kakhovka.
Nhưng có một điều rõ ràng, đây là một hậu quả tàn khốc khác của cuộc xung đột.
Những hành động như này cần dừng lại.
Các cuộc tấn công vào dân thường và các cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng cần dừng lại.
Chúng ta phải hành động trách nhiệm và tôn trọng luật nhân đạo quốc.
Tế. Consequence of the Russian invasion of Ukraine. Các bên liên quan cần kiềm chế, giảm căng thẳng và quay lại đàm phán sớm nhất có thể.
Cộng đồng quốc tế cần nỗ lực tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc đối thoại và đàm phán để khôi phục hòa bình.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths nhấn mạnh rằng.
Vụ vỡ đập Nova Kakhovka có thể là sự cố gây thiệt hại nghiêm trọng nhất đối với cơ sở hạ tầng dân sự.
Kể từ khi cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine bắt đầu từ tháng 2 năm 2022.
Thế nhưng không có gì có thể đảm bảo rằng một sự cố, một thảm họa lớn hơn sẽ không xảy ra khi xung đột vẫn còn tiếp diễn.
Hơn 15 tháng đã trôi qua, có lẽ đã tới lúc các bên cần có suy nghĩ một cách bình tĩnh về những nỗ lực khả thi để chấm dứt xung đột bằng cách trao cho hòa bình một cơ hội.
Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.